Trước tình hình dịch bệnh bùng phát tại nhiều nơi trên thế giới, Liên Hợp Quốc vừa yêu cầu 9 quốc gia đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng của dịch COVID-19.
Tạm đình chỉ luân phiên phái bộ lực lượng gìn giữ hòa bình trong vòng 3 tháng để đề phòng dịch bệnh lây lan.
Những quốc gia trong danh sách bao gồm Trung Quốc, Hàn Quốc, Pháp, Campuchia, Thái Lan, Nepal, Ấn Độ, Italia và Đức.
Lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc có khoảng 100.000 người đang tham gia các sứ mệnh bảo vệ hòa bình tại 15 quốc gia.
Theo nhiều nguồn tin, Liên Hợp Quốc muốn đảm bảo rằng lực lượng quân sự này ở trong tình trạng thể lực tốt, đồng thời duy trì tính liên tục của các hoạt động gìn giữ hòa bình.